Tại Đà Nẵng, Lữ đoàn 161, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Mươi năm qua, các cán bộ chiến sĩ của Lữ đoàn 161 đã có nhiều đóng góp vào truyền thống vẻ vang của Bộ Tư lệnh Vùng 3 và Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Lữ đoàn 161, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đánh giá cao công tác chiến đấu.
Sẵn sàng chiến đấu của lữ đoàn. Dù bất cứ ở đâu và được giao bất cứ nhiệm vụ gì, cán bộ chiến sĩ lữ đoàn 161 đều đoàn kết một lòng.
Phát huy nội lực, tích cực chủ động, khắc phục khó khăn, sẵn sàng hy sinh phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Đặc biệt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tuần tra quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thêm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Và nhiệm vụ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển, nhiều ngư dân Việt Nam và nước ngoài được lữ đoàn kịp thời cứu nạn, đưa vào bờ an toàn.
Cùng với đó, lữ đoàn còn góp phần giữ vững an ninh trật tự trên biển, tạo điều kiện cho bà con ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.